Tin an ninh trật tự đáng chú ý, vào tối ngày 2 tháng 4 cho đến rạng sáng ngày 3 tháng 4.
Các tổ cảnh sát 141 công khai và hóa trang đã triển khai nhiệm vụ trên dọc tuyến đường Võ Chí Công.
Quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Và chỉ ít phút sau, nhóm 9 chiếc xe phân khối lớn đang tụ tập bên đường đã bị bắt giữ.
Điều đáng nói, cả 9 chiếc xe này đều đã độ pô để tiếng nổ to hơn.
Chỉ cần nhích ga, bô các xe này phát ra tiếng nổ khiến cho người đi đường phải ớn lạnh.
Tình trạng các đoàn xe máy độ bô điều khiển lạng lách đánh võng tại tuyến đường Võ Chí Công.
Diễn ra với thời gian dài, lặp đi lặp lại nhiều lần.
Bất chấp lực lượng chức năng liên tục mở đợt bắt giữ các quái xế này.
Các phương tiện này sẽ được bàn giao về công an các phường Nhật Tân, Xuân La.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam.
Nguyễn Thị Minh Diệp, trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ về hành vi đưa ra thông tin gian dối.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhận được tin tố giác của bà Cao Thị Phượng, chú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu đã xác định chính Nguyễn Thị Minh Diệp là người.
Đã khiến bà Phượng tin tưởng có khả năng làm các thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho lô đất có diện tích 91,1 m hai tại tổ 89 phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu.
Và đưa cho Diệp 250 triệu đồng để chạy giấy tờ.
Thực chất là Diệp không hề quen biết cơ quan hay cá nhân nào mà đã dùng số tiền chiếm đoạt được.
Để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Lương Công Duy.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Biết cửa hàng điện thoại Phú Apple tại phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh không có người trông coi.
Nên Duy đã dùng kéo cắt tôn rồi đột nhập vào bên trong lấy trộm.
Mười bốn điện thoại di động các loại, một chiếc laptop và số tiền cạc điện thoại trị giá 2 triệu đồng.
với tổng giá trị tài sản khoảng 70 triệu đồng.
Sau đó tẩu thoát về thành phố Biên Hòa bán lại cho các đối tượng khác để lấy tiền chơi game.
Duy đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Biên Hòa.
Thu hồi lại tài sản và trả cho bị hại.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin.
Phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.